Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 117,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 đến cấp 7, tương đương với tốc độ gió từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày hai tháng 9, vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam khoảng 140 km về phía đông, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía đông kinh tuyến 110 độ kinh đông, phía bắc vĩ tuyến 17 độ vĩ bắc.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.